Tây Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phối hợp với đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát Biển tiến hành kiểm tra tàu TG 91387 TS. Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Võ Văn Tiên, sinh năm 1978, quê Cà Mau làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Tiên, trên tàu đang vận chuyển khoảng 50 lít dầu đeo, không có hóa đơn chứng tử, chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 và đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát Biển đã tiến hành lập biên bản.
Niêm phong hàng hóa vi phạm, sau đó dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý.
Liên quan đến vụ sử dụng xe tải vận chuyển 12.500 bao thuốc lá lậu trên quốc lộ 91 xảy ra ngày 9 tháng 1 năm 2024 tại ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Sáng ngày 9 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định truy tìm đối với Võ Ngọc Thanh.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án hình sự trên.
Trước đó, rạng sáng ngày 9 tháng 1, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông tổ chức tuần tra chống buôn lậu trên tuyến quốc lộ.
Khi đến đoạn ấp thuộc ấp Bình Tân, xã huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 60C 54424 có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác, lợi dụng trời tối, đối tượng liền bỏ lại phương tiện để thoát thân.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe tải đối tượng bỏ lại có vận chuyển 12.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Để phục vụ công tác điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thông báo và đề nghị các cơ quan đơn vị phối hợp xác minh truy tìm.
Khi tìm thấy đối tượng Võ Ngọc Thanh, đề nghị thông báo ngay cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Địa chỉ số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
điều tra viên trần đình trinh số điện thoại bảy trăm chín mươi chín bảy trăm linh sáu tám trăm ba mươi tám
0799 706 838. Thưa quý vị và các bạn, tình trạng lừa đảo trên không gian mạng diễn biến rất phức tạp.
Các đối tượng dùng rất nhiều chiêu trò, thủ đoạn tinh vi để lừa đảo.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của những người nhẹ dạ cả tin hoặc chưa am hiểu nhiều về công nghệ thông tin.
Mới đây, các lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an tỉnh Quảng Trị thông báo.
Đang xác minh tin tố giác tội phạm đối với một số đối tượng có hành vi chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội Facebook.
Nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 5 năm 2022, Công an tỉnh Bình Phước bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Đức Thủy sinh năm 2002.
Chú thôn Tân Kiên, xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị và Nguyễn Xuân Quý, sinh năm 2000.
Chú thôn An Thuận, xã Hương Toàn, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đó thì sau một thời gian dài chúng tôi sử dụng các biện pháp kỹ thuật thì chúng tôi đã xác định nhóm đối tượng này hoạt động và ẩn náu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị. Sau đó chúng tôi đã tiến hành thành lập cái tổ công tác trực tiếp ra Quảng Trị phối hợp với phòng VA505 Quảng Trị. Thì sau 3 ngày liên tiếp chúng tôi tiến hành xác minh, chúng ta đã xác định được và tiến hành bắt giữ.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng Nguyễn Đức Thủy và Nguyễn Xuân Quý là gửi tin nhắn qua Messenger đến các tài khoản cá nhân.
Nhờ bình chọn tài năng nhí theo đường link do chúng tạo ra.
Khi các bị hại truy cập đường link dẫn đến trang web có giao diện tài năng nhí để bình chọn.
Sẽ bị các đối tượng đánh cắp thông tin cá nhân và chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Sau đó các đối tượng gửi tin nhắn đến tài khoản Messenger, Facebook bạn.

Yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản ngân hàng do đối tượng cung cấp để chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, cơ quan công an xác định từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Thủy và Quý đã hách hơn 300 tài khoản Facebook của nhiều người và lừa đảo chiếm đoạt số tiền khoảng 1,2 tỷ đồng.
Tháng 5 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã xét xử và tuyên phạt Nguyễn Đức Thủy.
Nguyễn Xuân Quý 7 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Và không chỉ ở Bình Phước không mà qua công tác trao đổi phối hợp.
ba tháng tủ nguyễn xuân quý bảy năm sáu tháng tủ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Đến thời điểm này, các đối tượng đã hack hơn 400 tài khoản Facebook cá nhân.
Bằng cách gửi đường link dẫn dụ chủ tài khoản Facebook.
Truy cập vào các trang web giả mạo để bình chọn giọng hát Việt nhí hai nghìn.
Rồi dùng mã độc chiếm đoạt tài khoản Facebook.
Sau đó tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo, nhắn tin qua ứng dụng Messenger cho bạn bè.
Người thân của chủ tài khoản Facebook này để mượn tiền.
Với lý do hàng về mà ngân hàng đang bảo trì và yêu cầu chuyển khoản vào tài khoản ngân hàng của các đối tượng.
Cơ quan công an đề nghị các cá nhân, cơ quan, tổ chức tuyên truyền phổ biến.
Đến mọi người để nâng cao cảnh giác, phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động của các đối tượng phạm tội.
Khi cần chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Cần kiểm tra chính xác thông tin của người nhận để không rơi vào bẫy lừa đảo của chúng.
Trường hợp đã bị các đối tượng chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn nêu trên.
Thì liên hệ cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn.
Những ngày qua trên mạng xã hội đang xôn xao bàn tán về việc chỉ số điện kỳ tháng 2.
Tại Hà Nội tăng cao đột biến do có sự thay đổi ngày chốt số điện của Tổng công ty Điện lực tp Hà Nội.
Thay vì chảy dài từ ngày mùng 3 đến ngày 20 hàng tháng như trước đây.
Thì từ tháng 2, EVN Hà Nội lại ghi chỉ số điện theo số ngày dùng thực tế, tổng cộng là 53 đến 57 ngày.
Dù đã được thông báo trước, nhưng với cách ghi số điện như này.
Nhiều hộ gia đình vẫn tỏ ra bất ngờ khi hóa đơn tiền điện tăng cao gấp 2 đến 3 lần so với mọi khi.
Thông thường, gia đình chị Huyền phải trả khoảng từ 3 đến 3.
Triệu rưỡi tiền điện. Vào dịp hè, tháng cao điểm nhất cũng chỉ khoảng 4 triệu đồng.
Dù đã được thông tin về việc thay đổi lịch ghi chỉ số công tơ điện.
Và chuẩn bị tâm lý cho việc tiền điện tháng này sẽ tăng lên.
Nhưng khi nhận được thông báo hóa đơn tiền điện hơn 6 triệu đồng, chị vẫn rất bất ngờ. Thường là sẽ tầm.
Khoảng trên dưới 4 triệu và còn tháng 12 vừa rồi 3 triệu 6. Thì đến khi mà nhận cái bill là tận 6 triệu 9 thì cũng hơi choáng. Mọi người kêu rằng là tại sao lại nhiều tiền như thế thì cũng hoang mang, sợ là sẽ bị nhân theo cái lũy tiến của nó là mình sẽ bị thiệt. Không riêng chị Huyền, nhiều khách hàng tại Hà Nội cùng thắc mắc về tiền điện tăng cao gấp đôi.
Thậm chí là gấp 3 so với những tháng trước.
Theo người dân, ghi điện vào ngày cuối tháng giúp mọi người dễ nhớ.
Tuy nhiên, điều người dân lo lắng khi cộng dồn 2 tháng.
Thì số tiền sẽ bị tăng khi áp tổng số điện lũy tiến theo bậc.
Nhà tôi hiện tại là tôi đã thấy số tiền điện đã tăng rất là hơi bị đột biến đấy.
Thường thường tôi chỉ sử dụng độ tầm gần 2 triệu thôi.
Nhưng nay đã hơn cái số tiền nó tăng.
Gần như gấp 3.
Tôi cũng có thắc mắc với là tôi và cùng chắc là tất cả mọi người đều thắc mắc là.
Tại sao một cái sự thông báo là chưa rõ ràng lắm mà bà con đã nhận được những cái kết quả như vậy?
Thứ nhất cái bậc 1 ý, trước kia chị chỉ được hưởng có 50 kW.
Thì bây giờ theo cách tính thì 50 kW đấy sẽ chia cho trung bình cho 30 ngày.
Và mỗi ngày chị được 3 số 3.
Và đến ngày 57 ngày thì chị sẽ được 87 số 57 kW là giá bậc 1.
Là bậc 1, vâng. Vâng, và cái bậc 2 bình thường chị được hưởng 50 kW.
Thì bây giờ cũng là 87 kW trong 57 ngày. Rồi.
Và bậc thứ ba ấy, bậc 4 và bậc 5 cũng vậy.
Và bậc 6 cũng tính theo cái số ngày sử dụng thực tế.
Đồng thời, đại diện EVN Hà Nội cũng giải thích lý do vì sao cộng dồn 2 tháng tiền điện chứ không tách ra hai giai đoạn.
Trên mạng xã hội thì cũng có một số ý kiến thắc mắc về việc tại sao không tách hóa đơn làm 2 tháng.
Nghĩa là tháng ghi chỉ số thông thường và cái số lượng ngày tăng thêm.
Tuy nhiên là chúng tôi sẽ.
Phải thực hiện theo các quy định của cơ quan quản lý nhà nước.
Cụ thể ở đây là điều 17 của Nghị định 137.
Việc ghi chỉ số đối với khách hàng sinh hoạt và phát hành hóa đơn chỉ được tính một lần trong một tháng.
Có thể thấy, việc thay đổi thời gian chốt số công tơ điện của EVN Hà Nội đã gây không ít bức xúc cho người dân.
Bởi việc lũy kế điện năng tăng ở các bậc cao do việc thay đổi lịch chốt số điện kéo dài ngày được tính cho các hộ gia đình.
Đã khiến giá tiền điện của các hộ gia đình tăng đột biến.
Do vậy, trong thời gian tới.
Yêu cầu EVN Hà Nội sẽ có phương án phù hợp hơn để tránh những bức xúc cũng như thiệt hại không đáng có cho khách hàng và người dân.
Với cách ghi chỉ số điện hiện hành.
Theo số liệu của Hải quan Việt Nam, tháng 1 năm 2024, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Nhật Bản đạt hơn 37 triệu đô la Mỹ.
Tăng 30% so với cùng kỳ năm 2023.
Trong tháng đầu năm, Nhật Bản là thị trường nhập khẩu tôm lớn thứ ba của Việt Nam.
Sau thị trường Mỹ, Trung Quốc và Hồng Kông Trung Quốc chiếm 15,9%.
Trong năm 2023, xuất khẩu tôm của Việt Nam sang Nhật Bản sụt giảm.
Khi nhu cầu tiêu dùng của thị trường giảm, lạm phát tăng, đồng yên mất giá.
Ảnh hưởng tới quyết định mua hàng của các nhà nhập khẩu Nhật Bản.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Thị trường Nhật Bản được đánh giá còn nhiều tiềm năng.
Và sẽ phục hồi sớm hơn so với các thị trường lớn khác như Mỹ, EU trong năm 2024.
Người tiêu dùng Nhật Bản yêu cầu sản phẩm phải ngon, bổ, đẹp mắt.
Chế biến cầu kỳ tỉ mỉ, phù hợp với trình độ năng lực chế biến của Việt Nam.
Ngoài ra, thị trường Nhật Bản có vị trí địa lý gần hơn so với EU, Mỹ.
Và phương thức thanh toán cũng an toàn hơn.
Giá vàng SJC liên tục tăng cao trong những ngày qua.
Chạm ngưỡng gần 82 triệu đồng một lượng.
Đã kéo khoảng cách chênh lệch giá vàng trong nước và quốc tế.
Có lúc tăng gần 20 triệu đồng một lượng.
Trong đó nguyên nhân chủ yếu.
Tùy từ cơ chế độc quyền của loại mặt hàng này.
Do vậy, theo các chuyên gia tài chính.
Thì trả lại tính thị trường cho vàng.
Không còn độc quyền kinh doanh vàng miếng SJC.
Hay ứng xử với vàng giống như một loại hàng hóa cơ bản.
Là điều mà thị trường mong muốn.
Theo các chuyên gia, Nghị định số 24.
Nhằm hạn chế tình trạng vàng hóa.
Dùng vàng để thay thế các công cụ thanh toán.
Tại thời điểm ban hành đã đạt hiệu quả.
Tuy nhiên, sau 12 năm thi hành đến nay.
Tình hình đã thay đổi rất nhiều.
Những diễn biến trên thị trường vàng trong thời.
Thời gian qua cho thấy, khung pháp lý với kinh doanh vàng đã bộc lộ nhiều hạn chế. Phát triển một cái nền kinh tế thị trường thì cần phải có một cái thị trường tài chính tiền tệ theo thông lệ quốc tế. Và trong

Đến cái việc phát triển cái thị trường vàng.
Để đảm bảo cái nhu cầu.
Dự trữ mua bán.
Cũng như là tích trữ.
Của một cái bộ phận dân cư.
Đồng thời phải đáp ứng được.
Cái yêu cầu về vàng.
Cho cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Việc cần điều chỉnh quy định quản lý thị trường vàng.
Là cần thiết.
Nhất là khi tình trạng không bình đẳng.
Giữa những vàng miếng như nhau.
Đặc biệt từ năm 2013 đến nay.
Nhà nước đã không sản xuất thêm vàng.
SGC ra thị trường.
Với việc nhu cầu tăng cao trong thời gian qua.
Đã có lúc chênh lệch giá vàng trong nước và quốc tế.
Lên đến hơn 20 triệu một lượng.
Do vậy, theo các chuyên gia tài chính.
Thì trả lại tính thị trường cho vàng.
Không còn độc quyền kinh doanh vàng miếng.
SJC và coi vàng.
Giống như một hàng hóa cơ bản.
Là điều thị trường mong muốn.
Cần phải xóa bỏ độc quyền.
Của cái thị trường vàng, đặc biệt là thị trường vàng miếng.
Đối với lại các doanh nghiệp.
Mà kinh doanh vàng á.
Đặc biệt là.
Kinh doanh vàng miếng thì phải là.
Các doanh nghiệp kinh doanh có điều kiện.
Tức là họ phải hội đủ những cái điều kiện.
Nhất định chứ không phải là.
Doanh nghiệp nào cũng có thể là tham gia.
Được vào cái thị trường này.
Xây dựng một cái thị trường vàng thì chúng ta sẽ phải.
Có các cái thương hiệu khác nhau.
Đủ cái sức cạnh tranh.
Phải đáp ứng cái yêu cầu.
Khác nhau của thị trường.
Rõ ràng là chúng ta không khuyến khích.
Cái vàng hóa nền kinh tế.
Nhưng chúng ta lại phải có.
Cái biện pháp để đáp ứng.
Mà cất chữ.
Của một bộ phận dân cư.
Để từ đó nó vừa đáp ứng được.
Yêu cầu của người dân nhưng nó đảm bảo.
Cái vai trò quản lý thống nhất của nhà nước.
Đối với cái thị trường vàng.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh.
Tình hình thị trường hiện nay, các chuyên gia.
Nhận định phương thức giao dịch vàng cũng cần.
Đa dạng hơn, qua đó giúp giảm bớt.
Nhu cầu mua vàng vật chất và giảm.
Sự luân chuyển dòng ngoại hối. Tuy nhiên.
Nếu cho giao dịch vàng qua tài khoản.
Hay các chứng chỉ vàng, các cơ quan.
Nhà nước cần phải có sự cẩn trọng.
Quy định cụ thể để đảm bảo vai trò.
Quản lý thống nhất của nhà nước đối với.
Thị trường vàng và quyền lợi người dân.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng.
Theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý.
Khác trong kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Cục Hải quan tp hcm.
Đã thông báo về việc yêu cầu.
Tạm hoãn xuất cảnh đối với ba giám đốc.
Doanh nghiệp do còn nợ thuế.
Thông tin này đã được chuyển đến.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Để tiếp tục xử lý.
Cụ thể, việc tạm hoãn xuất cảnh đã được thông báo.
Đối với ông Dương Ngô Tân, sinh năm 1991.
Địa chỉ tại huyện Hiệp Hòa, Bắc Giang.
đang cư trú tại phường 13.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Giám đốc và là người đại diện pháp luật.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại phát triển Nhật.
Tân, đặt trụ sở tại quận Bình Tân.
Nguyên nhân là do ông Tân đang phải đối mặt.
Với quyết định cưỡng chế của cơ quan quản lý thuế.
với số tiền nợ thuế vượt quá 2,8 tỷ đồng.
Tương tự, bà Võ Thị Hoàng Oanh.
sinh năm 1978.
Cư trú tại phường 10, quận 3.
Giám đốc và là người đại diện pháp luật.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Xuất nhập khẩu Bảo Thiên đặt trụ sở.
Tại phường 10, quận 3.
Cũng đã bị thông báo tạm hoãn xuất cảnh.
Do nợ thuế vượt quá 120 triệu đồng.
Thêm vào đó, ông Nguyễn Lý Lâm Sơn Phong.
Sinh năm 1978.
Cư trú tại phường 2, quận 4.
Giám đốc và là người đại diện pháp luật.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Pelichen.
Đặt trụ sở tại xã Phước Kiển.
Huyện Nhà Bè.
Cũng bị cưỡng chế vì nợ thuế vượt quá 40 triệu đồng.
Đã qua cao điểm Tết nhưng vẫn khan hiếm vé máy bay.
Những ngày gần đây.
Nhiều chuyến bay rỗng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Ra Hà Nội để đón khách.
Trong khi nhiều khách hàng.
Đỏ mắt tìm vé máy bay.
Theo chiều ngược lại.
Theo khảo sát, hầu hết các hãng bay.
Đều chế vé phổ thông.
Các chuyến bay trên website còn nhiều vé.
Song giá vé vẫn neo ở mức khá cao.
Từ 2,5 đến 3,3 triệu đồng trên một vé.
Lý do vé máy bay vẫn khan hiếm và đắt đỏ.
Sau Tết, lãnh đạo một số hãng bay cho biết.
Các hãng bay bắt đầu giảm tần suất khai thác.
Từ ngày 20 tháng 2 do trả máy bay thuê.
Hoặc bảo trì động cơ.
Đến nay đã có gần 10 máy bay Airbus A321neo.
Của hãng Vietnam Airlines.
Và Vietjet Air nằm đất để bảo trì.
Tháo động cơ sửa chữa.
Và con số máy bay nằm đất vẫn tiếp tục gia tăng.
Trong thời gian tới.
Sau lễ khởi công các gói thầu.
Của tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Ban quản lý đường sắt đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện công tác.
Di dời hạ tầng kỹ thuật bắt đầu từ ga Tao Đàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang rốt ráo.
Đẩy nhanh thực hiện các hạng mục.
Để chuẩn bị mặt bằng sạch cho tuyến metro.
Quan trọng này, trong đó các đơn vị.
Thi công đã tính toán các phương án.
Trước những khó khăn trong quá trình thực hiện.
Tại ga Tao Đàn, đường Cách mạng tháng 8.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, các máy móc thiết bị.
Đã được huy động để thực hiện công tác.
Di dời công trình điện đường dây cáp ngầm.
kV Bến Thành, Tao Đàn.
Gói thầu này bao gồm 3 phần.
Di dời hạ thế, trung thế.
Và cao thế. Hai hạng mục trung thế.
và cao thế còn phụ thuộc vào nhà thầu.
Thi công phần thoát nước nên còn chờ phối hợp.
Riêng hạng mục cao thế.
Độc lập nên có thể làm ngay.
dự kiến cuối tháng bốn năm nay
Xung quanh cũng như là những cái xe mà nó sẽ di chuyển sát bên cái hạng mục của mình. Dự kiến cuối tháng 4 năm nay, hạng mục này sẽ được kéo cáp ngầm.
Sau khi hoàn thành, khu vực này sẽ bàn giao.
Cho nhà thầu chính làm ga ngầm.
Một điểm thách thức trong việc di dời.
Là tuyến metro số 2 đi xuyên tâm thành phố.
Nên thời gian thi công chủ yếu.
Thực hiện vào ban đêm.
Nó sẽ gặp những khó khăn về việc tổ chức.
Phân luồng giao thông đảm bảo an toàn.
Giao thông cũng như là đảm bảo cái an toàn.
của nhà dân tại vì tất cả công trình giao thông kỹ thuật
Đều được di dời sang hai bên nhà ga.
Thì sát nhà dân thì cần phải có cái.
Điều phối về giao diện giữa các nhà thầu.
sáu nhà thầu chính
Và các 6 đơn vị.
Cấp thoát nước, điện, chủ sở hữu.
cũng như là 12 đơn vị viễn thông.
Thì chúng tôi phải điều hành đồng bộ giao diện.
Trong năm nay.
Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Tập trung nguồn lực để thi công tại 12 vị trí.
Trong đó 10 vị trí.
Chuẩn bị mặt bằng cho các nhà ga.
và hai đoạn đào hở để cơ bản.
Hoàn thành toàn bộ công tác di dời hạ tầng kỹ thuật.
Mục tiêu đặt ra.
Là hoàn thành di dời công trình hạ tầng.
kỹ thuật trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Và sẵn sàng bàn giao cho nhà thầu chính.
Thi công đường hầm và các nhà ga.
trong năm hai nghìn hai mươi năm
Thưa quý vị.
Lễ hội áo dài thành phố Hồ Chí Minh từ lâu.
Đã trở thành sự kiện văn hóa du lịch thường niên.
Với quy mô ngày càng mở rộng.
Nội dung phong phú, ghi dấu ấn sâu đậm.
Cùng với sự chờ mong trong lòng.
Của công chúng và du khách, góp phần.
Tạo nên thương hiệu du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đêm khai mạc lễ hội áo dài.
Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 năm 2022.
Hàng trăm bộ áo dài thước tha.
Lung linh đã được các đại biểu.
Đại sứ, giới nghệ sĩ và người dân.
Diện lên người như một sự tôn vinh vẻ đẹp.
Của áo dài nói chung và sự hưởng ứng.
Lễ hội áo dài nói riêng.
Trong đêm khai mạc.
Ngoài chương trình nghệ thuật hấp dẫn.
Công chúng được thưởng thức chương trình nghệ thuật.
Gồm hai chương, chương 1 với chủ đề.
Áo dài, tâm hồn Việt, văn hóa Việt.
Và chương 2 với chủ đề.
Áo dài ra thế giới, đồng thời.
Chiêm ngưỡng các bộ sưu tập 800 mẫu áo dài.
Nổi bật cùng sự tham gia đồng hành.
Của 22 văn nghệ sĩ, người nổi tiếng.
Các hoa hậu, á hậu với vai trò.
Đại sứ hình ảnh cho lễ hội.
Đặc biệt, tiết mục biểu diễn trang phục.
Áo dài, nét đẹp áo dài Việt.
Do các nữ tổng lãnh sự và phu nhân.
Tổng lãnh sự trình diễn không chỉ.
Góp phần thắt chặt tình hợp tác hữu nghị.
Giữa các quốc gia mà còn lan tỏa.
Nét đẹp áo dài đến bạn bè quốc tế.
Lễ hội áo dài năm nay có nhiều.
Điểm mới khi không gian triển lãm.
Và nhiều hoạt động tương tác với chiếc áo dài.
Được mở ra. Thông điệp của sự kiện.
Lễ hội được mở rộng quy mô với.
Chuỗi hoạt động hấp dẫn mang tính trải nghiệm.
Cao, đồng thời đẩy mạnh ứng dụng.
Công nghệ số trong việc kết hợp với.
Nền tảng thương mại điện tử TikTok Shop.
Nhằm tạo điều kiện cho các nhà thiết kế, nhà may.
Trong việc thực hiện quảng bá cũng như.
Giới thiệu các sản phẩm áo dài đến gần hơn.
Tới công chúng. Dịp này.
Ban tổ chức đã tặng bằng khen của.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho cắt.
Tập thể cá nhân tiêu biểu đã.
Đồng hành phát triển và gắn bó cùng lễ hội.
Áo dài trong hành trình 10 năm.
Đồng thời, trao kỷ lục Việt Nam.
Lễ hội áo dài tp hcm.
Lễ hội tôn vinh và quảng bá áo dài Việt Nam.
Được tổ chức thường niên liên tục nhiều nhất.
Từ năm 2014 đến.
Lễ hội áo dài sẽ diễn ra từ ngày 7.
Đến 17 tháng 3 năm 2000.
Với nhiều hoạt động đặc sắc, nổi bật.
Tại các địa điểm công viên tượng đài.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và phố đi bộ.
Nguyễn Huệ, công viên Lam Sơn.
Nhà văn hóa thanh niên, bảo tàng áo dài.
Quảng trường QT4, công viên.
Bờ sông Sài Gòn Thủ Đức.
Và các di tích lịch sử, di tích văn hóa.
Điểm đến du lịch, các công trình.
Của thành phố.
Đầu năm 2024, Sở Du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ nâng chất.
Và đầu tư có chiều sâu các hoạt động.
Xúc tiến du lịch trong và ngoài nước.
Để đạt mục tiêu đón 6 triệu lượt khách quốc tế.
triệu lượt khách nội địa.
Sở Du lịch tp hcm.
Vừa chính thức công bố các chương trình.
Xúc tiến du lịch trong và ngoài nước.
Năm 2024, theo đó ngành du lịch.
Thành phố bước vào giai đoạn tăng tốc.
Bên cạnh nỗ lực nâng chất các sự kiện thường niên.
Trong nước, Sở Du lịch Tp hcm.
Cũng xác định các hoạt động xúc tiến nước ngoài.
Cần được đầu tư có chiều sâu và chuyên nghiệp hơn.
Hàng loạt sự kiện xúc tiến du lịch trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh triển khai chuỗi hoạt động sự kiện lớn.
Như lễ hội Tết Việt, lễ hội áo dài thành phố Hồ Chí Minh.
Du lịch Tp hcm, lễ hội sông nước, tuần lễ du lịch, giải marathon quốc tế tp hcm.
tết công ban hai nghìn hai mươi bốn
Ngay trong tháng 3 này, thành phố sẽ tổ chức.
Lễ hội áo dài lần thứ 10 từ ngày 7.
Đến ngày 17 tháng 3.
Ngày hội du lịch tp hcm lần thứ 20.
Từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 4.
Lễ hội sông nước lần thứ hai từ ngày 31 tháng 5.
Đến ngày 8 tháng 6 tại cảng Sài Gòn.
Hội chợ du lịch quốc tế tp hcm lần thứ 18.
Từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 9.
Cuối cùng là hai sự kiện xúc tiến trong nước.
Tuần lễ du lịch tp hcm lần thứ tư.
Diễn ra từ ngày 1 đến ngày 8 tháng 12.
Giải Marathon quốc tế tp hcm.
Techcombank diễn ra từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 12.
Bên cạnh đó là chương trình xúc tiến du lịch nước ngoài.
Như chương trình xúc tiến du lịch Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh tại hội chợ IMEX Frankfurt.
Tại Đức, chương trình xúc tiến du lịch Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh tại Úc, chương trình xúc tiến du lịch.
Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh tại hội chợ IMEX America Mỹ.
chương trình xúc tiến du lịch việt nam
Thành phố Hồ Chí Minh tại hội chợ ITP Asia Singapore.
Chương trình xúc tiến du lịch Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh tại hội chợ WTM London.
Vương quốc Anh.
Sở Du lịch Tp Hcm cũng triển khai các hoạt động.
Hợp tác với các cơ quan ngoại giao Việt Nam.
Như Eurocham, tổ chức xúc tiến du lịch.
Các thành phố toàn cầu TPO.
Hợp tác với các hãng hàng không trong nước và quốc tế.
Hợp tác với các cơ quan truyền thông.
Và các hãng thông tấn quốc tế như CNN.
Chỉ xuất hiện trong phân đoạn nhỏ.
Của bộ phim điện ảnh Mai.
Quán hủ tiếu mì.
Giai Ký Mì Gia, quận 5.
Thành phố Hồ Chí Minh đón lượng khách rất đông.
Trong những ngày vừa qua.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Những ngày qua.
Từ cơn sốt của phim Mai.
Quán hủ tiếu mì nằm ở đầu đường Trần Phú.
Quận 5, tp hcm trở thành địa điểm.
Được thực khách săn lùng thưởng thức.
Quán ăn này là nơi hai nhân vật Mai và Sâu.
Trong phim của Trấn Thành chọn đi ăn đêm.
Đã thu hút rất nhiều khách đến quán.
Sau khi xem phim, nhiều người đã tinh ý nhận ra quán ăn.
Các nhà sáng tạo nội dung đã đến xin quay hình.
Nhờ vậy quán mì ngày càng được.
Nhiều người biết đến và đông khách hơn.
Không chỉ giới trẻ mà còn rất nhiều người lớn cũng tò mò đến dùng thử món hủ tiếu mì tại quán. Sau khi phim ra mắt thì lượng.
cũng tò mò đến dùng thử món hủ tiếu mì
Quán hủ tiếu Gia Kiến Mì Gia trước đây.
Quán mở từ 16 giờ chiều hôm trước.
Đến 3 giờ sáng ngày hôm sau.
Nhưng từ sau khi được nhiều người biết đến.
Nhờ phim Mai, quán hủ tiếu thường phải đóng cửa.
Sớm hơn 5 đến 6 tiếng.
Được biết quán ăn đã hoạt động được 40 năm nay.
Nhưng đây là lần đầu tiên quán rơi.
Vào tình trạng quá tải, phải đóng cửa sớm.
Đa phần khách đến quán đều gọi thử.
Món bún gạo khô thập cẩm.
Tương tự như hai nhân vật chính trong phim đã ăn.
Món này gồm các nguyên liệu đa dạng như.
Xá xíu, lưỡi, cực.
Bò viên, gan và bao tử.
Đặc biệt xá xíu là do nhà làm.
Khách sẽ được ăn kèm với món chấm.
Gồm sa tế, giấm và tương trộn đều với nhau.
Món chấm này cho vị mặn mặn.
Có chút vị lạ miệng.
Chan vào sợi bún khô cực thấm và bắt miệng.
Nhìn chung thực khách khá hài lòng.
Với hương vị món ăn.
Mình thích ăn ở đây là cái.
Cái nước lèo nó không quá mặn.
Nhưng mà cái vị nó ngon.
Cái thứ hai là những cái thịt nè.
Đồ ăn của nó đó mềm thôi, nó không có bị.
Giống như luộc nhiều quá nó dai á.
Do đó mình thích ăn quán này.
Nói chung là nó cũng ấm cúng kiểu người Hoa mà.
Tại vì gia đình mình cũng là người Hoa.
Thành ra mình thấy cũng là gần gũi.
Lại chủ quán dễ thương lắm.
Cứ thế đông lắm nhưng mà tới cứ xếp hàng.
Rồi chủ quán cứ tới hỏi từng người.
Không cần phải là hối.
Mình cũng lần đầu tiên ăn hủ tiếu khô, hồi trước giờ không ăn.
Thì cũng thử luôn thì thấy ngon.
Dù nằm tại trung tâm thành phố.
Nhưng mỗi phần ăn tại quán chỉ giao động.
Từ 45.000 đồng đến 55.000 đồng.
Quán ăn này tận dụng một khoảng.
Không gian bên trong nhà của gia đình chủ quán.
Và phần vỉa hè phía trước rộng tầm 3 m2.
Do đó, quán khá hạn chế.
Về không gian cho khách ngồi lại.
Tuy nhiên, họ cho biết.
Thời gian chờ đợi quá lâu nên phải đợi.
Đến khi quán qua cơn sốt mới quay trở lại.
Một số thực khách phải quay trở lại 2 đến.
Lần mới có thể thưởng thức.
Món bún gạo khô thập cẩm tương tự như trong phim Mai.